Và các bạn đang theo dõi những thông tin y tế mới nhất trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế. Thưa quý vị, từ lâu, sữa chua vốn được biết đến là một loại thực phẩm rất tốt cho hệ tiêu hóa. Tuy nhiên, do đặc điểm bệnh lý, cần tránh ăn thực phẩm chứa axit nên nhiều người vẫn băn khoăn đau dạ dày có nên ăn.
Axit có trong dạ dày, từ đó làm tổn thương do bệnh trở nên nghiêm trọng hơn. Về băn khoăn này, dựa trên nghiên cứu thực tế, các chuyên gia đã chỉ ra rằng sữa chua tuy có tính axit nhưng nồng độ axit lại không hề đáng kể so với lượng axit có trong dịch vị. Do đó, mọi người không nên lo lắng về vấn đề đau dạ dày có nên ăn sữa chua hay không. Thay vào đó, hãy tin tưởng vào những lợi ích mà sữa chua mang lại đối với dạ dày. Sữa chua giúp kìm hãm khả năng phát triển của vi khuẩn HP. Sự xâm nhập của vi khuẩn HP vào dạ dày khiến cho niêm mạc dạ dày bị tổn thương và dễ suy yếu. Không những thế, vi khuẩn này còn tiết ra một loại enzyme làm thay đổi nồng độ pH, khiến cho hệ vi sinh trong đường ruột và dạ dày bị mất cân bằng.
Những điều này chính là nguyên nhân dẫn đến sự hình thành của viêm loét ở dạ dày.
Mặt khác, người bệnh cũng không cần băn khoăn đau dạ dày liệu có ăn được sữa chua hay không.
Vì nó còn được xem là một loại thực phẩm giúp hỗ trợ điều trị bệnh lý này.
Sự phát quá mức của vi khuẩn HP chính là các tác nhân gây ra các viêm loét và theo thời gian, nó có thể gây ung thư.
Do đó, bổ sung lợi khuẩn từ sữa.
Chua sẽ kìm hãm sự phát triển của HP, hỗ trợ điều trị bệnh dạ dày sớm, đạt hiệu quả tốt hơn.
Chẳng những thế, axit lactic có trong sữa chua còn phá vỡ lớp nhầy bảo vệ HP để chúng mất đi khả năng sinh sống ở môi trường axit của dạ dày.
Bên cạnh đó, lợi khuẩn có trong sữa chua sẽ tiết ra enzyme có vai trò làm phân giải một số polysaccharide và carbon hydrate mà cơ thể không thể tự tiêu hóa được.
Do đó mà nó giúp cho việc hấp thu dinh dưỡng trở nên tốt, đồng thời tránh được các hiện tượng khó tiêu.
Đầy bụng do bệnh đau dạ dày gây ra.
Không chỉ người bị đau dạ dày mà người bị trào ngược dạ dày có nên ăn sữa chua không cũng cần dẹp bỏ lo lắng về vấn đề này.
Vì sữa chua không thuộc danh sách cần kiêng của người bị bệnh trào ngược dạ dày.
Tuy nhiên, do thị trường có bán rất nhiều loại sữa chua nên người bị trào ngược dạ dày cần chú ý.
Chỉ chọn các loại sữa chua không có chất béo hoặc chứa hàm lượng chất béo cực thấp để tránh kích thích các triệu chứng của bệnh trào ngược.
Chỉ ăn sữa chua nguyên chất, hạn chế tối đa các loại sữa chua hoa quả vì nó có chứa nhiều loại phụ gia hóa học.
Không ăn kèm sữa chua với các loại hoa quả giàu tính axit như xoài, cam, đào vì nó kích thích các triệu chứng trào ngược trở nên trầm trọng.
Vậy, người bị đau dạ dày nên ăn sữa chua như thế nào mới tốt?
Khi đã dẹp bỏ được mọi lo lắng, người bệnh cũng nên biết rằng cách ăn sữa chua sao cho đúng để vừa tốt cho hệ tiêu hóa, vừa hỗ trợ điều trị bệnh dạ dày hiệu quả.
Để đạt được điều này, cần tuyệt đối không được hâm nóng sữa chua vì nhiệt độ cao dễ làm tiêu diệt lợi khuẩn và khiến sữa chua bị vón cục.
Nếu đang là bệnh nhân, hãy ăn sữa chua khi no để giảm thiểu nguy cơ làm nghiêm trọng hơn bệnh dạ dày.
Tốt nhất nên ăn sữa chua sau bữa ăn tối khoảng 1 đến 2 tiếng.
Không nên kết hợp sữa chua với thịt hun khói, xúc xích, thực phẩm đông lạnh, làm từ các loại thịt, các loại thuốc kháng sinh.
Bởi vì những thực phẩm này dễ gây tà bón, tạo điều kiện cho bệnh dạ dày hình thành.
Thay vào đó, nên kết hợp sữa chua với một số loại thực phẩm như bánh mì, dâu tây, bánh bao để tăng giá trị dinh dưỡng của bữa ăn.
Ngoài sữa chua, người bệnh mắc bệnh dạ dày cũng có thể bổ sung các loại thực phẩm khác tốt cho dạ dày như rau củ, thực phẩm thô, bánh mì để sớm cải thiện cơn đau do bệnh dạ dày gây ra.
Tóm lại, với câu hỏi đau dạ dày có nên ăn sữa chua hay không thì câu trả lời vẫn là có.
Người bệnh đau dạ dày vẫn có thể ăn sữa chua bình thường.
Tuy nhiên, người bệnh cần chú ý ăn đúng cách như chúng tôi đã chia sẻ ở trên để vừa đảm bảo công dụng của sữa chua với sức khỏe, vừa hỗ trợ trị bệnh dạ dày hiệu quả và đạt tối ưu.